Chính quyền Afghanistan ngày hôm qua đã tổ chức thiêu hủy hàng chục tấn ma túy là tang vật từ các chiến dịch truy quét tội phạm thời gian vừa qua.
Cụ thể, 18 tấn ma túy bao gồm các loại chất gây nghiện, cần sa, ma túy đá, ma túy dạng lỏng đã bị tiêu hủy tại thủ đô Kabul.
Theo đánh giá của các tổ chức quốc tế, Afghanistan hiện là quốc gia cung cấp thuốc phiện lớn nhất thế giới với khoảng 90% sản phẩm đầu ra từ đất nước này.
Mỗi năm, hàng nghìn tấn ma túy được cung cấp cho các khu vực nóng trên thế giới.
Trước tình hình đó, trong những năm gần đây, lực lượng chức năng đã liên tục tấn công các loại tội phạm sản xuất và buôn bán ma túy, tổ chức tiêu hủy hàng trăm tấn cocaine và chất gây nghiện.